Tại cơ quan công an, bước đầu Quyền khai nhận vợ của mình là Cao Thị Trúc, 33 tuổi, chơi hụi bị nợ trên 1 tỷ đồng.
Mặt khác, vợ nghi ngờ Quyền ngoại tình khiến gia đình thường xuyên mâu thuẫn cãi vã nhau.
Vào đêm ngày 9 tháng 5, Quyền đã pha thuốc độc mã tiền với rượu.
Đợi con trai ngủ say, Quyền dùng xi lanh bơm rượu mã tiền vào miệng vợ.
Sau đó Quyền cũng uống rượu mã tiền để tự tử nhưng được người nhà phát hiện đưa đi cấp cứu và đã thoát chết.
Còn chị Trúc thì đã tử vong trước đó.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra nhận định Quyền đã bóp cổ chị Trúc chết và bơm rượu mã tiền vào miệng vợ.
Vợ chồng Quyền đã có con trai 10 tuổi và người vợ đang mang thai đứa con thứ hai được vài tháng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.